Kính thưa quý vị, dự án xây dựng hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân.
Được khởi công vào năm 2020, dự kiến là xong trong vòng 17 tháng.
Nhưng đến nay thì dự án vẫn chưa thể hoàn thành.
Dự án dở dang, lô cốt nằm ngang nhiên giữa đường.
Đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân tại nơi đây.
Mặt đường gồ ghề, bụi bay mịt mù, giao thông ùn tắc.
Đây là thực trạng diễn ra tại khu vực dự án thoát nước.
Trên đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức.
Theo phản ánh của người dân, lô cốt của dự án này đã tồn tại khoảng 2 năm qua.
Công trình đã nhiều lần tháo dỡ rồi lại lắp lên do có nhiều đơn vị thay phiên nhau thi công.
Hiện mặt đường đã bị xuống cấp gồ ghề, đặc biệt khi vào giờ cao điểm thường bị kẹt xe.
Khiến việc sinh hoạt và kinh doanh tại khu vực này ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nó làm từ lúc mà chưa có dịch xảy ra, mà cái sơ đồ của nó là chỉ có 2,5 cây số thôi, mà nó làm từ hồi dịch tới giờ là 3 năm nay chưa xong. Nó làm rất là ẩu, nó làm không có san lấp gì hết, nó bụi bay mịt mù với một phần với buôn bán coi như là mất.
Coi như là 50-60% khách kẹt xe, coi như là cứ phải đi vô lề, chạy trên lề không.
Ở dưới thì xe đò nó chạy, đi tay lái không vững.
Thì coi như là đa số là mấy người mà lớn tuổi bị té.
Với một phần nữa mà mưa lớn là nước ngập.
Rồi có những cái ổ gà đó thì người ta sẽ té đi.
Lô cốt thì nó cũng cản trở đời sống của mọi người.
Ở đây thì tụi cô cũng ảnh hưởng về tất cả về vấn đề mua bán rồi.
Nói chung là sinh hoạt mọi thứ đều bị ảnh hưởng hết.
Khi mà xe nó không có đi được thì nó leo lên cả trên thềm.
Là đá dăm á, nó bắn vào cái kiếng đã nứt rồi.
Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có quyết định tước giấy phép thi công.
Đến tháng 2 năm 2023 đối với nhà thầu thi công dự án thoát nước đường Võ Văn Ngân.
Thành phố Thủ Đức do dựng lô cốt gây ủng tắc kéo dài.
Tính từ năm 2021 đến nay, dự án này đã bị thanh tra giao thông xử phạt.
Ba lần với số tiền 119 triệu đồng.
Tuy nhiên dự án thì dừng, nhưng lô cốt vẫn còn đó.
Cuộc sống người dân vẫn bị ảnh hưởng hàng ngày, chưa biết đến bao giờ mới chấm dứt.